hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ít có loại cây lương thực, thực phẩm nào phát triển được ở các vùng cát trắng và nắng hạn này.
Sau một thời gian tìm hiểu về kỹ thuật trồng măng tây xanh ở một số địa phương và nhận thấy điều kiện khí hậu thổ nhưỡng phù hợp.
Một số hộ nông dân ở Ninh Thuận đã đưa giống măng tây về trồng.
Hiệu quả từ mô hình trồng măng tây đã đem lại niềm hy vọng cho người dân nơi đây.
Thu nhập của các hộ được cải thiện hơn nhiều so với trồng lúa.
Đặc biệt, loại cây này dễ chăm sóc.
Thu hoạch và tiêu thụ dễ dàng do các doanh nghiệp đã tham gia vào quá trình liên kết và hỗ trợ nông dân.
Đây là hướng đi mới trong việc chuyển đổi và đa dạng cây trồng trên vùng đất khô hạn.
Ninh Thuận được biết đến là một trong những tỉnh có điều kiện tự nhiên và khí hậu khắc nghiệt.
Gây ảnh hưởng lớn đối với đời sống người.

Khi thì nắng hạn kéo dài gây thiếu trầm trọng nguồn nước tưới.
Lúc vào mùa mưa lại gây ngập úng cục bộ nên năng suất lúa không ổn định và hiệu quả không cao.
Vì thế Ninh Thuận đã tích cực chuyển đổi sang các loại cây trồng mới cho hiệu quả kinh tế cao, trong đó có măng tây.
Ông Nguyễn Văn Trinh ở thành phố Phan Rang, Tháp Tràm.
Được xem là người đầu tiên nghiên cứu và thử nghiệm trồng măng tây trên đất Ninh Thuận.
Sau khi đi tìm hiểu thực tế mô hình trồng măng tây ở một số tỉnh phía Nam và nghiên cứu nhiều tài liệu nước ngoài.
Ông Trinh đã đưa giống măng tây về trồng ở Ninh Thuận.
Từ thành công ban đầu, hiện mô hình trồng măng tây đang ngày càng được nhân rộng với hiệu quả kinh tế cao gấp nhiều lần so với trồng lúa.
Thu nhập bình quân mỗi xào từ 60 đến 70 triệu đồng một năm.
Măng tây xanh là loại rau đặc biệt thích nghi, sinh trưởng và phát triển tốt trên đất pha cát.
Ít mưa, phù hợp với vùng đất ở Ninh Thuận.
Măng tây chứa nhiều các chất xơ, protein, glucid và các vitamin, khoáng chất cần thiết cho cơ thể như kali, canxi, kẽm.
Nên tốt cho tim mạch, hệ tiêu hóa, tăng cường hệ miễn dịch và ngăn ngừa lão hóa.
Vì thế măng tây đã được trồng và sử dụng ở nhiều nước trên thế giới.
Cây măng tây xanh này là được đưa về đất ở Ninh Thuận trồng vào khoảng năm
Đem lại cái kinh tế thu nhập của bà con rất cao.
Cho nên là hôm nay là nhân rộng cái mô hình này toàn tỉnh khoảng là trên 50 hecta.
Qua cái quá trình của cây măng tây này, một lần trồng thu hoạch là nhiều năm.
Cho nên là cái cây măng tây là được ổn định so với các cây trồng khác.
Qua đó là được tỉnh hỗ trợ cho hai cái dự án là măng tây xanh theo tiêu chuẩn VietGAP.
Trên đó là phường Quang Hải và xã An Hải.
Thì theo cái tiêu chuẩn VietGAP trên cây măng tây này thì chúng tôi thấy là đem lại cái lợi ích cho cái người trồng.
Thứ nhất là làm theo tiêu chuẩn sạch thì năng suất là tương đối cũng ổn định.
Được là để bán vào các nhà hàng, siêu thị và các phiên chợ sạch.
Đó là một cái lợi ích cho bà con nông dân.
Do đó là hợp tác xã chúng tôi cũng vẫn duy trì theo cái chương trình VietGAP.
Để đưa cái cây măng tây xanh này nó đi đến cái bền vững hơn.
Măng tây có nguồn gốc ở bờ biển phía tây châu Âu.
Nên chúng ta quen gọi là măng tây để phân biệt với măng ta, măng tre, măng le.
Cây măng tây có đặc điểm là dễ trồng, ưa ánh sáng, trồng một lần thu hoạch được nhiều năm.
Thích hợp với khí hậu thời tiết từ 20 đến 30 độ.
Nếu thời tiết trên 35 độ và dưới 20 độ thì năng suất giảm.
Mùa nắng phải có đủ nước tưới để giữ đều độ ẩm thì măng tây mới đạt chất lượng và năng suất cao.
Ưu điểm của măng tây.
Là cho thu hoạch hàng ngày, bình quân mỗi ngày có thể thu được từ 10 đến 14 kg một sào.
Giá măng hiện nay giao động từ 35 đến 40 nghìn đồng một kg.
Trừ chi phí, bình quân hộ trồng măng thu nhập khoảng 200.000 đồng một sào một ngày.
Và thu hoạch đến đâu tiêu thụ hết đến đó.
Để nâng cao chất lượng sản phẩm và hiệu quả kinh tế.
Tỉnh Ninh Thuận đã xây dựng mô hình trồng măng tây xanh theo hướng VietGAP.
Với mục tiêu thử nghiệm nhằm đánh giá các đặc điểm sinh trưởng, tính thích nghi, hiệu quả kinh tế.
Từ đó hoàn thiện quy trình trồng măng tây xanh phù hợp với điều kiện.
Và nhân rộng mô hình chuyển giao kỹ thuật trồng măng tây trên địa bàn tỉnh.
Dự án được triển khai tại xã An Hải, huyện Ninh Phước, phường Văn Hải, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm.
Với diện tích 0,6 hectare.
Kết quả cho thấy trồng măng tây xanh theo hướng VietGAP mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Trong khi chi phí thực hiện sản xuất tương đối thấp.
Cây măng tây xanh này thì nó chịu nắng, nắng nhiều nhưng mà ít là vùng nào là có sương nhiều là không nên trồng.
Thứ nhất, thứ hai nữa là cái điều kiện trồng của nó là hàng đơn là nó thích hợp hơn.
Cây cách cây là từ 30 đến 35, hàng cách hàng từ 1 m đến 1,2 m thì là nó thích hợp.
Còn trồng hàng đôi đôi lúc là nó sẽ không chiếu ánh nắng được vô bên trong.
Cho nên nó sẽ bị là dễ cái nhiễm bệnh đốm hơn của những cái loại trồng mô hình hàng đơn.
Đó là một cái điều kiện thứ nhất.
Thứ hai nữa là cái phương án là thu 3 tháng nghỉ 1 tháng là nó đem lại năng suất hơn mà thu liên tục quanh năm.
Đó là một cái điều kiện.
Cái thứ ba nữa là cái quá trình là trồng của nó là phải là thu hoạch ngắt ngọn lên 1 mét đến 1,2 mét là ngắt ngọn.
Không để ngọn đi xa quá thì nó nuôi cái ngọn, nó làm cho ảnh hưởng tới cái mầm măng.
Măng tây xanh là cây cho thu hoạch chồi măng non mỗi ngày để làm thực phẩm rau ăn cao cấp.
Tuy không chịu nước nhưng măng tây rất cần được cung cấp đầy đủ nước tưới hàng ngày.
Ở tất cả các giai đoạn sinh trường.
Bên cạnh phân bón.
Nước tưới là một yếu tố quyết định cho năng suất măng nhiều hay ít.
Mùa nắng phải tưới thường xuyên mỗi ngày, giữ đều độ ẩm của đất khoảng từ 65 đến 70.
Để có măng ngọt, mềm với năng suất chất lượng cao.
Anh Châu Văn Năng ở thôn Tuấn Tú, xã An Hải, huyện Ninh Hải, Ninh Phước.
Khi quyết định trồng măng tây đã đầu tư luôn hệ thống tưới.
Anh cho biết tùy tình hình mà anh điều chỉnh cho nước phun tưới thấp dưới gốc hoặc tưới phun lên trên cao.
Ruộng măng tây nhà anh Năng đã cho thu hoạch được 2 năm nay.
Năm đầu đạt mức 6 kg một sào một ngày, năm thứ hai đạt mức 10 kg một sào một ngày.
Với mức giá bình quân từ 35.000 đến 55.000 đồng một kg măng tây.
Đây sẽ là nguồn thu nhập khá ổn định cho gia đình anh.
Anh Năng còn cho trồng sen cây lạc với măng tây nhằm hạn chế cỏ mọc.
Đồng thời sau khi thu hoạch lạc sẽ tận dụng luôn phế phẩm này để dưỡng đất.
Đỡ tốn công nhổ bỏ và giảm bớt chi phí.
Thì chăm sóc bắp tay thì thiệt ra nó không vất vả gì, thì mình chủ yếu.
Mình chăm sóc nó hợp lệ, mình coi.
cái bản tất cả là bản đồ không có phần interpolated

Nhất là phân chuồng nhiều nhất.
Cây này không có xịt thuốc rồi mà chỉ dưỡng cây mà cái.
Mà nó yếu thì mình hỗ trợ cái phân bón lá cho thêm cho công ty cho phép á, hỗ trợ phân bón lá thêm.
So với trồng lúa và các rau màu khác thì trồng măng tây có chi phí nhân công thấp bởi chăm sóc đơn giản.
Đặc biệt là ít sâu bệnh nên không cần phun thuốc bảo vệ thực vật, tiết kiệm chi phí.
Trồng măng tây chủ yếu là bón phân để dưỡng cây và đất, chồi măng sinh sôi và phát triển vào ban đêm.
Khi mình trồng thì cũng chăm sóc nó cũng rất là đơn giản chứ không có gì khó, cũng không có gì khó.
Thì cũng cắt cũng tỉa cũng bình thường, cũng giống như mấy cây đồ khác thôi, không có phun thuốc gì hết.
Trước khi trồng là cũng mình rải phân ủ, phân đồi, phân chuồng cái gì đó, còn không có thuốc hóa học.
1.000 mét vuông thì hai nhân công làm. Buổi sáng làm hai nhân công cỡ một tiếng đồng hồ, bể một tiếng đồng hồ là xong.
Việc thu hoạch sản phẩm măng tây xanh khá đơn giản.
Khi các chồi măng nhú lên cao khỏi mặt đất khoảng 25 ba mươi cm là lúc cần phải thu hoạch ngay để có được sản phẩm măng chất lượng cao.
Sau khi thu hoạch, không nên để măng tây xanh tiếp xúc với ánh nắng làm cho chồi măng nhanh chóng bị già hóa.
Măng sẽ có nhiều sơ, mất dinh dưỡng, giảm chất lượng và mất giá trị thương phẩm.
Thời gian thu hoạch măng tây xanh là buổi sáng, thường là từ 5 giờ đến 9 giờ sáng mỗi ngày.
Trước khi mặt trời mọc để măng tránh tiếp xúc với ánh nắng.
Đặc biệt lưu ý là đối với măng tây cần thực hiện thu 3 tháng, nghỉ 1 tháng để đảm bảo tính bền vững của cây măng.
Măng tây là thực phẩm rau cao cấp, trong khi lượng cung không đáp ứng đủ cầu.
Nên các hộ trồng măng tây được các doanh nghiệp ký hợp đồng hỗ trợ và bao tiêu sản phẩm. Để xây dựng cái mô hình.